Đoàn công tác của Bộ Công Thương đã lên cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn để làm việc với các cơ quan chức năng và doanh nghiệp về tình hình xuất khẩu nông sản.
Công tác kiểm tra của Bộ Công Thương nhằm làm rõ nguyên nhân ùn tắc nông sản xuất khẩu trong thời gian vừa qua.
Kể từ ngày 15 tháng 10 đến nay, lượng hàng hóa dồn về cửa khẩu Tân Thanh tăng đột biến từ 70 xe một ngày lên đến khoảng 250 xe một ngày.
Chủ yếu là mặt hàng thanh long và một số mặt hàng nông sản khác.
Tuy nhiên, số lượng hàng hóa này đang bị ùn ứ, gây thiệt hại cho các doanh nghiệp.
Với thời điểm hiện tại thì bên phía Trung Quốc có kiểm tra giám sát chặt chẽ số lượng hàng xe xuất khẩu qua cửa khẩu rất là chặt chẽ. Thời điểm kiểm tra nó hơi lâu nên là xe nó bị tồn lại trong ngày. Thường là mỗi ngày tồn lại khoảng độ 80 đến 100 xe so với thời điểm bình thường. Nên là trong 5 ngày vừa qua thì số lượng xe có đang tồn lại ở Tân Thanh còn rất là nhiều, với như các cơ quan chức năng tại cửa khẩu gồm hải quan, biên phòng, kiểm dịch, bến bãi.
Anh em cũng rất tạo điều kiện hợp tác đôi bên để giải quyết cho lượng xe nó được thông thoáng hơn.
Cái doanh nghiệp thì hiện nay là cần phải quan tâm đến cái chất lượng hàng.
Rồi là cái truy xuất nguồn gốc, bao bì đóng gói để đáp ứng được các cái tiêu chuẩn khi hàng hóa xuất khẩu qua Trung Quốc.
Chúng tôi thì chúng tôi cũng đã trực tiếp trao đổi và kiến nghị với phía Trung Quốc.
cái thứ nhất
Nhất là đẩy nhanh cái tiến độ kiểm tra, giám sát, giảm cái thời gian thông quan hàng hóa.
Cái thứ hai là đề nghị với phía bạn là không kiểm tra trực tiếp tại cửa khẩu.
Và để khi xe hàng hóa vào các bến bãi thì mới thực hiện kiểm tra.
Như vậy là nó sẽ giảm được cái thời gian thông quan trực tiếp tại cửa khẩu và giảm được cái ùn ứ hàng hóa.
Tính đến ngày 21 tháng 10, vẫn còn ùn ứ 470 xe nông sản xuất khẩu.
Trong đó mỗi ngày có đến từ
Đến 160 xe bị tồn lại.
Nguyên nhân là do lực lượng hải quan Trung Quốc đã áp dụng toàn bộ quy trình hàng hóa nhập khẩu kể từ ngày 12 tháng 10.
Gắn camera, máy soi để kiểm tra xe hàng khiến cho thời gian nhập cảnh của mỗi xe tăng lên.
Chúng ta cũng phải thấy rằng là trong cái giai đoạn hiện nay thì phía Trung Quốc cũng đang tăng cường cái công tác về kiểm tra.
Như truy xuất nguồn gốc hoặc là tem nhãn đóng gói.
Và cái điều đó nó cũng.
Làm cho các cái thủ tục thông quan nó phải dài hơn.
Chính vì vậy thì cái việc mà chúng ta tuyên truyền cho các doanh nghiệp của Việt Nam để có thể chấp hành những cái quy định.
Tuân thủ các quy định về bao gói, về nhãn mác cũng như truy xuất nguồn gốc.
Giúp cho cái khâu kiểm tra ở phía bạn nó cũng sẽ được nhanh hơn.
Một cái khâu nữa Bộ Công Thương cũng đã triển khai đó là có cái thông báo và khuyến cáo cho đến các cái ủy ban nhân dân.
Các tỉnh ở vùng trồng cũng như là các hiệp hội và các doanh nghiệp.
Để có cái điều tiết phù hợp đối với cái lượng hàng hóa mà đưa ra cửa khẩu để tránh cái hiện tượng dồn ứ như trong cái thời gian vừa qua chúng ta cũng đã thấy.
Hiện thanh long đang vào vụ nên lượng hàng trở lên cửa khẩu Tân Thanh tương đối lớn.
Đại diện doanh nghiệp cho rằng nếu phía Trung Quốc cứ kiểm soát chặt chẽ như thế này sẽ gây thiệt hại lớn cho doanh nghiệp.
Khi mà doanh nghiệp đã đáp ứng yêu cầu của phía Trung Quốc về truy xuất nguồn gốc hàng hóa, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đại diện Bộ Công Thương đã ghi nhận và sẽ báo cáo lãnh đạo bộ lên phương án phối hợp với Bộ Nông nghiệp để tiếp tục thực hiện đàm phán với phía Trung Quốc.
Nới lỏng các quy định nhằm thông quan nhanh chóng và giảm thiểu thiệt hại cho doanh nghiệp mỗi khi vào mùa vụ.